Nhức nhối gây phẫn nộ trong xã hội. Nhiều năm qua, tình trạng này diễn ra không chỉ ở nông thôn, miền núi mà còn xuất hiện ở cả khu vực thành thị.
Việt Nam đã ban hành nhiều bộ luật và chính sách liên quan đến phòng chống bạo lực trong gia đình và bạo lực trên cơ sở giới.
Tuy nhiên, hiệu quả của việc thực thi pháp luật và các mô hình phòng chống bạo lực chưa được đánh giá một cách khách quan.
Tồn tại những khoảng cách giữa lý thuyết và thực tế thực hiện.
Vẫn còn những khoảng trống, điểm mờ pháp lý trong nỗ lực đưa ra ánh sáng những hành vi bạo lực thể xác và tinh thần.
Trong đó có xâm hại, lạm dụng tình dục phụ nữ và trẻ em.
Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình điểm báo của Truyền hình Nhân dân.